Sau khi thảo luận tại hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước, Tổng Kiểm toán Nhà nước Hồ Đức Phớc đã có giải trình chung quanh ý kiến các đại biểu nêu.
Giải trình ý kiến đại biểu chung quanh vấn đề về quyền khiếu nại báo cáo kiểm toán của các cơ quan tổ chức, ông Hồ Đức Phước, Tổng Kiểm toán Nhà nước cho biết.
Tại luật kiểm toán năm 2015 thì đã cho phép là khiếu nại cái báo cáo kiểm toán rồi.
Thì đợt này là chúng tôi là đề nghị là các đơn vị có liên quan cũng được quyền khiếu nại kiểm toán nhà nước, báo cáo kiểm toán nhà nước.
Có thể cái báo cáo kiểm toán nhà nước nếu được Quốc hội cho phép thì có thể được tham gia vào trong cái tố tụng dân sự.
Tức là các cái đối tượng kiểm toán và các cái đối tượng liên quan có quyền khiếu nại báo cáo, có quyền khởi kiện báo cáo kiểm toán ra.

Một trong những nội dung làm nóng nghị trường Quốc hội đó chính là quy định về quyền giám định tư pháp của Kiểm toán nhà nước.
Tổng Kiểm toán Nhà nước cho rằng đây là một công việc rất khó khăn.
Các cái cơ quan điều tra là liên tục đề nghị là kiểm toán nhà nước tham gia, tức là giám định tư pháp.
Tuy nhiên đối chiếu vào Luật Giám định tư pháp thì chúng tôi thấy rằng là không có cái quyền giám định tư pháp.
Cho nên là chúng tôi từ chối những cái hồ sơ này.
Thế thì và chúng tôi thấy rằng ấy, đối với kiểm toán nhà nước là một cái cơ quan có thể nói là có cái trình độ chuyên môn cao trong cái vấn đề là tài chính, ngân sách, kế toán và xây dựng cơ bản.
Thì chúng tôi nghĩ là chúng tôi có thể tham gia được nếu được Quốc hội giao cho chúng tôi thì chúng tôi coi là sẵn sàng đảm nhiệm cái nhiệm vụ này.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước có một số quy định mới nhận được nhiều ý kiến trái chiều từ các đại biểu.
Luật này sẽ được Quốc hội tiếp tục thảo luận trong kỳ họp tiếp theo.